Để góp phần giải quyết hậu quả do chất độc da cam dioxin gây ra đối với môi trường và các nạn nhân.
Thời gian qua, các cấp các ngành đã có nhiều nỗ lực, trong đó chú trọng quan tâm, chăm sóc đến các nạn nhân chất độc da cam.
Và xử lý triệt đề những điểm nóng về dioxin.
Sửa chữa lại nhà, tặng những phần quà cho các nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Đó là những việc làm đầy ý nghĩa nhằm chia sẻ và xoa dịu phần nào nỗi đau của các nạn nhân nhiễm chất độc da cam dioxin.
Trong những ngày này tại tỉnh Đồng Nai.
Địa phương này hiện có đến hơn 5.000 nạn nhân nhiễm chất độc da cam dioxin được hưởng trợ cấp.
Hầu hết đều có cuộc sống rất khó khăn nên rất cần sự quan tâm chăm lo của cộng đồng.
Tổ chức đã cùng đồng hành với hội quan tâm chăm sóc lo cho nạn nhân. Thứ nhất là đến các cái xây nhà và hỗ trợ vốn sản xuất, đồng thời là hỗ trợ bò cho chăn nuôi và là tặng quà. Thời gian qua, nhiều tổ chức quốc tế đã hỗ trợ các nạn nhân nhiễm chất độc dioxin.
Bằng việc hỗ trợ chăm sóc sức khỏe, cải thiện cuộc sống.
Trong tháng 4 vừa qua tại Đồng Nai, lần đầu tiên chính phủ Hoa Kỳ viện trợ chính thức 50 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam.
Nhằm giúp khắc phục hậu quả dioxin trên người ở 7 tỉnh.
Lần này thì chính phủ Mỹ đã trực tiếp, chính phủ Mỹ đã viện trợ cho chúng ta 50 triệu đô la.
Để khắc phục hậu quả dioxin trên người.
Chúng ta hiểu đấy là cái sự thừa nhận.
Một cách không chính thức là những cái chất dioxin đang ở trước mặt chúng ta.
Sẽ đem lại những cái bệnh ung thư này, quái thai này, viêm não này, rồi những cái bệnh về máu.
Song song đó, việc xử lý các điểm nóng ô nhiễm dioxin được quan tâm thực hiện.
Khu vực sân bay Biên Hòa là nơi được đánh giá nhiễm dioxin nặng nhất của nước ta.
Thời gian qua được Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng triển khai thực hiện nhiều dự án để xử lý.
Mới đây nhất, nguồn kinh phí tài trợ 390 triệu đô la Mỹ từ chính phủ Hoa Kỳ.
Dự án xử lý triệt để dioxin tại sân bay Biên Hòa được khởi động.
Mục tiêu sau 10 năm sẽ hoàn thành dự án xử lý chất độc dioxin lớn nhất thế giới này.
Đối với dự án Biên Hòa sẽ có nhiều khó khăn và thách thức.
Bởi khối lượng ở đây nhiều hơn so với dự án xử lý dioxin ở sân bay Đà Nẵng.
Tuy nhiên, tôi tin chắc chắn rằng Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ cùng đồng hành để xử lý triệt để dioxin ở sân bay Biên Hòa.
Tôi sẽ luôn khuyến khích vận động sự tham gia của các thượng nghị sĩ.
Đến từ cả hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa thực hiện công việc đầy ý nghĩa này.
Cùng với việc xử lý các điểm nóng về ô nhiễm dioxin đang được cả Việt Nam và Hoa Kỳ nỗ lực thực hiện.
Thì việc hỗ trợ những nạn nhân nhiễm chất độc da cam cần tiếp tục được quan tâm.
Bởi lẽ, cuộc sống của họ và thân nhân hàng ngày vẫn đang gặp nhiều khó khăn do di chứng của chất độc da cam gây ra.